Càng đến gần ngày Tết, các hộ dân ở làng Địa Linh, xã Hương Vinh, huyện Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế dường như tất bật hơn mọi ngày.
Bởi đây là ngôi làng duy nhất ở địa phương này có nghề đúc tượng ông Công ông Táo, phục vụ nhu cầu tâm linh của người Việt.
Những âm thanh này đã rộn rã từ nhiều tháng qua ở làng Địa Linh, xã Hương Vinh, huyện Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đây không chỉ là âm thanh báo hiệu làng nghề đang vào mùa, mà còn báo hiệu ngày Tết cổ truyền của dân tộc đang đến.
Để phục vụ cho sự kiện diễn ra mỗi năm một lần, từ tháng 5 dương lịch hàng năm.
Những hộ dân ở làng nghề đúc tượng ông Táo đã tìm mua đất sét tốt, chuẩn bị cho việc đúc tượng ông Công ông Táo.
Bởi đây tuy là việc nông nhàn nhưng đòi hỏi rất nhiều thời gian. Làm cái nghề này là trước đây.
Ông già tôi làm là cũng 20 năm, mà sau này tôi làm đi là cũng 30 năm, nhưng mà có một cái là cái nghề này mình dạy dạy khi 1 giờ sáng mà làm là coi là để tranh thủ mà làm việc khác. Ông Công, ông Táo hay còn gọi chung là Táo Quân trong tín ngưỡng dân gian Việt Nam có nguồn gốc từ ba vị thần thổ công, thổ địa, thổ kỳ của lão giáo Trung Quốc.
Nhưng đã được Việt hóa thành sự tích hai ông một bà, vị thần đất, vị thần nhà, vị thần bếp núc.
Tuy vậy, người Việt Nam vẫn quen gọi chung là Táo Quân hoặc ông Táo.
Nhằm đáp ứng thị hiếu của người tiêu dùng.
Khoảng 15 năm nay, người làng nghề ở thôn Địa Linh đã đầu tư làm theo mẫu mới.
Trước khi đưa ra thị trường, các ông táo được tô màu, rắc bột kim tuyến óng ánh rất sinh động và bắt mắt.
Và công đoạn làm đẹp này phải đến gần ngày 23 tháng Chạp thì mới bắt đầu làm để tượng luôn được mới.
Nhiều năm trước, ở Địa Linh còn hơn 10 hộ làm tượng ông Công ông Táo.
Nhưng vì làm nghề này phải thức khuya dậy sớm, thu nhập không cao nên nhiều hộ phải bỏ nghề.
Hiện nay cả làng Địa Linh chỉ còn 5 hộ làm nghề đúc tượng ông Công ông Táo để phục vụ nhu cầu tâm linh của người Việt.